các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các bệnh viện phải sẵn sàng điều trị 2 tầng, kịp thời xử trí ca cấp cứu, tuyệt đối không được từ chối bệnh nhân.
Quý vị và các bạn cùng theo dõi. Bệnh viện Hà Nội tuyệt đối không được từ chối bệnh nhân. Vào tối 26 tháng 12, Sở Y tế Hà Nội công bố thêm 1.887 ca mắc COVID-19 mới.
Cao hơn con số 1.879 ca của ngày trước đó.
Nhiều ngày qua, số trường hợp dương tính ở Hà Nội liên tục đạt đỉnh.
Các ca mắc trải đều trên hầu hết các quận huyện, các phường.
Vào chiều 26 tháng 12, Sở Y tế Hà Nội đã có chỉ đạo tới tất cả cơ sở khám chữa bệnh.
Trong và ngoài công lập triển khai các giải pháp giảm tử vong cho bệnh nhân COVID-19.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, Hà Nội hiện có 1.477 bệnh nhân COVID-19.
Ở mức độ trung bình, 332 ca ở mức độ nặng nguy kịch.
Trong số các bệnh nhân nặng nguy kịch có 290 trường hợp phải thở oxymax gọng kính.
Hai trường hợp thở oxy dòng cao HFNC, 7 trường hợp thở máy không xâm lấn, 23 trường hợp thở máy xâm lấn.
Trước hết, các trường hợp nghi ngờ các ca bệnh nghi nhiễm ncov cần được phân loại đánh giá nguy cơ.
Chẩn đoán, đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận và điều trị kịp thời.
Người đến khám chữa bệnh phải được sàng lọc kỹ, đặc biệt lưu ý.
Hỏi về lịch sử tiêm chủng vaccine covid mười chín, 100% đối với người bệnh phải nhập viện.
Ghi nhận tại phiếu khám vào viện.
Các cơ sở khám chữa bệnh phải sắp xếp luôn di chuyển.
Khu vực khám, buồng bệnh ưu tiên để bảo vệ nhóm nguy cơ cao, gồm người trên 50 tuổi.
Mắc bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Mỗi cơ sở tiếp nhận điều trị covid mười chín phải sẵn sàng điều trị hai tầng.
Để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 chuyển độ.
Sở Y tế Hà Nội đặc biệt yêu cầu tất cả bệnh viện không được từ chối bệnh nhân diễn biến nặng.
Nguy kịch, đảm bảo F được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám chữa bệnh gần nhất.
Sau khi sức khỏe của bệnh nhân ổn định, bệnh viện thực hiện khám phân loại mức độ bệnh.
Đánh giá nguy cơ để phân luồng đến nơi điều trị phù hợp.
Các cơ sở tiếp nhận điều trị COVID-19 cũng được yêu cầu cung ứng đầy đủ thuốc.
Vật tư tiêu hao, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân, ra soát lại cơ sở hạ tầng.
Hệ thống oxy, bình, bồn, chai, thiết bị phụ trợ, đảm bảo tồn trữ và cung cấp oxy y tế.
Cho người bệnh từ tuyến cơ sở đến bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Trước đó, vào ngày 16 tháng 12, Bộ Y tế cũng đã có văn bản yêu cầu các đơn vị.
Triển khai biện pháp giảm nguy cơ tử vong trong người bệnh COVID-19 tại cơ sở khám chữa bệnh.
Trong đó, Bộ Y tế nhấn mạnh hiện chưa ghi nhận biến chủng Omicron tại Việt Nam.
Nhưng nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Bên cạnh đó, các biến chủng đang lưu hành sẽ làm gia tăng nguy cơ mắc covid mười chín.
Ở nhóm nguy cơ người trên 50 tuổi, người có bệnh nền, chưa được tiêm hoặc tiêm chủng chưa đầy đủ.
Vì vậy, việc quản lý bảo vệ phát hiện sớm người thuộc nhóm nguy cơ mắc covid mười chín.
Qua đó kịp thời theo dõi.
Sức khỏe, điều trị sớm, hạn chế tử vong là yêu cầu cấp thiết.
Quý vị và các bạn thân mến, trong khi Hà Nội có hơn 1.800 ca COVID-19 mới mỗi ngày.
Nhiều người đã chủ quan, mặc kệ như lúc Hà Nội chưa có dịch.
Trước thực trạng đó, nhiều chuyên gia cảnh báo nếu không cẩn thận sẽ dẫn đến cảnh vỡ trận.
Như thành phố Hồ Chí Minh hồi giữa năm.
Hà Nội khéo toan như thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca mắc Covid-19 tăng là hệ quả có thể lường trước được của quá trình mở cửa.
Trở lại các hoạt động kinh tế xã hội.
Nhưng nhìn vào sự lơ là chống dịch của nhiều người, Hà Nội những ngày này.
Không thể không lo về viễn cảnh số ca bệnh tăng vượt tầm kiểm soát.
Sau thời gian dài giãn cách xã hội, việc xác lập cuộc sống bình thường mới.
Không chỉ thúc đẩy phục hồi kinh tế, đặc biệt trong bối cảnh nhu cầu giao dịch tăng cao.
Vào cuối năm mà còn mang lại bầu không khí phấn khởi cho người dân thủ đô.
Vốn bị ảnh hưởng về cả sinh kế lẫn đời sống tinh thần, mở cửa trở lại để thích ứng.
Với đại dịch là quá trình mà chính quyền và người dân cần chuyển đổi một cách an toàn.
Và linh hoạt trong cả tư duy lẫn thói quen lối sống.
Tất cả phải dựa trên các nguyên tắc phòng chống dịch, trong đó có việc tuân thủ thông điệp 5K.
Điều này đòi hỏi ý thức của người dân cùng công tác quản lý chặt chẽ của chính quyền các cấp.
Tuy nhiên, trạng thái phòng chống dịch của Hà Nội dường như vẫn đang chuyển thẳng.
Từ cực này sang cực khác.
Sau những ngày đóng cửa nghiêm ngặt, nhiều người cư xử như thể Hà Nội đã trở lại.
Thời chưa có Covid-19.
Họ không hiểu rằng bình thường mới không thể giống với bình thường cũ.
Từ khi SARS-CoV-2 xuất hiện, cuộc sống với toàn bộ thói quen, hành vi, cách thức làm việc.
Giao tiếp của con người không bao giờ có thể trở lại như xưa.
Vì thế mà họ lơ là 5K, quên đeo khẩu trang khi ở nơi công cộng, quên giữ khoảng cách an toàn.
Khi giao tiếp, lờ đi khuyến cáo hạn chế tụ tập đông người.
Có thể thấy rõ điều này vào buổi tối 24 tháng 12, trong khu vực nhà thờ lớn vắng vẻ.
Do các biện pháp kiểm soát chống dịch của chính quyền.
Nhiều tuyến phố trung tâm khác ở quận Hoàn Kiếm lại ken đặc người đi chơi Giáng sinh.
Khoảng cách an toàn đã bị xóa bỏ đã đành, nhiều người còn không thèm đeo khẩu trang.
Hoặc đeo theo kiểu có cũng như không.
Người dân quên, các lực lượng chức năng cũng không quyết liệt nhắc cho họ nhớ.
Rất ít người bị phạt vì không đeo khẩu trang.
Ở nhiều hàng quán, việc quét mã QR, khai báo y tế cũng được chăng hay chớ.
Vì khách nào lười quét mã thì nhân viên cũng dễ dàng bỏ qua.
Có vẻ như bình thường mới.
Thích ứng an toàn và linh hoạt ở Hà Nội đang bị biến thành thả nổi.
Quá ỷ lại vào hai mũi vaccine được tiêm, người ta quên mất thực tế rằng.
Mỗi ngày thủ đô có trên dưới 1.800 ca Covid-19 mới.
Đó là chưa kể, việc dừng các hoạt động giải trí thể dục thể thao.
Dừng phục vụ ăn uống tại chỗ ở quận này nhưng lại mở ở quận kia.
Cũng khiến quá trình phòng dịch trở nên thiếu nhất quán.
Khi hàng quán ở quận vùng cam chỉ được bán mang về.
Dân trong quận tràn sang quán bên kia đường hoặc chỉ cách mấy bước chân.
Nhưng là địa bàn quận khác, khiến cho biện pháp hạn chế ngăn chặn dịch đó trở thành vô nghĩa.
Khá khôi hài khi cùng thuộc khu đô thị Times City.
Nhưng trong lúc phần lớn các cơ sở ăn uống dừng phục vụ tại chỗ.
Thì chỉ cách đó vài chục mét, khu Park Hills vẫn hoạt động bình thường.
Vì thuộc địa phận quận Hoàng Mai, thời điểm chưa thành vùng cam.
Rõ ràng cách quản lý này của Hà Nội là đang có vấn đề.
Trước thực trạng số ca mắc Covid-19 không ngừng tăng lên những ngày qua.
hà nội cần sốc lại ngay ý thức
Sốc lại ngay ý thức chống dịch ở cả người dân và lực lượng chức năng.
Đừng coi vaccine là tấm khiên không thể đâm thủng.
Hãy nhớ rằng, vaccine chỉ là một phần trong phương châm chống dịch.
K cộng vaccine, cộng thuốc điều trị, cộng công nghệ, cộng ý thức người dân.
Không thể cứ giãn cách xã hội mãi, nhưng việc chuyển từ thái cực kiểm soát gắt gao.
Sang thả lỏng quá mức có thể làm hỏng thành quả chống dịch nhiều tháng vừa qua.
Đừng xem thường con số 1.800 ca mỗi ngày.
Bài học mang tên thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn đủ nóng.
Để Hà Nội tránh đi vào vết xe đổ của sự lơ là chủ quan.
Hãy khắc thật sâu hai chữ an toàn trong cụm từ thích ứng an toàn.
Nếu không muốn vỡ trận vì dịch bệnh trong tương lai gần.
Số ca mắc và F0 chuyển nặng tại Hà Nội tăng khiến người dân lo lắng.
Thế nhưng vẫn còn một số bộ phận người dân còn lơ là với dịch.
Chính điều này đang khiến cho diễn biến dịch tại Hà Nội ngày càng tồi tệ hơn.
Để kịch bản vỡ trận cả tp hcm không bị lặp lại.
Và để có một cái Tết an toàn bên gia đình, người thân.
Mỗi người cần tự nâng cao ý thức, thực hiện nghiêm 5K của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.